Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình phóng sự điều tra phát sóng hàng ngày trên INTV.
Hôm nay, chúng tôi xin được tiếp tục nói về câu chuyện sản phẩm nhụy hoa nghệ Tây của công ty Tây Á.
Do nghi ngờ sản phẩm của công ty này có nhiều điểm bất thường.
Phóng viên INTV đã mang sản phẩm mua được tại công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Tây Á.
Đến làm việc với Cục An toàn Thực phẩm để làm rõ xem sản phẩm của công ty này đang vi phạm các quy định của pháp luật như thế nào. Đây là một số những cái quảng cáo trên cái tờ rơi này. Vậy thì rất mong cục là xác nhận cho những cái quảng cáo này, đặc biệt đối với sản phẩm này thì có đăng ký tại cục hay không? Những cái thông tin trên cái tờ quảng cáo này thì là nói về một cái sản phẩm với rất nhiều các cái
Công dụng đối với sức khỏe, có cả gợi ý liều dùng, rồi là nói đến lợi ích trong cái vấn đề thải độc cơ thể, giúp ngăn ngừa ung thư, lấy lại cảm hứng, hỗ trợ điều trị viêm khớp, vân vân.
Có tới 16 các cái tác động đến sức khỏe.
Tôi có thể khẳng định rằng là không có một cái thực phẩm chức năng nào.
Không có một cái sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe nào có được những cái công dụng như thế này.
Và Cục An toàn thực phẩm chưa từng cấp một cái sản phẩm nào như thế này.
Với những sản phẩm và với những cái quảng cáo trên những cái tờ rơi như này.
Thì đã vi phạm điều gì ạ?
Đã vi phạm quy định của Chính phủ về các cái nội dung quảng cáo.
Có thể nói là cái trường hợp này là quảng cáo như thuốc.
Tôi có mang đến một số sản phẩm. Đây là sản phẩm thì được doanh nghiệp cho rằng là sản phẩm nhập khẩu. Thì
Với cái tem mác như thế này thì có được coi là sản phẩm nhập khẩu hay không?
Và cái tem mác đóng như quy cách như thế này thì có vi phạm gì hay không ạ?
Đối với các sản phẩm nhập khẩu như chúng tôi vừa mới trao đổi.
Thì rõ ràng là đối với sản phẩm nhập khẩu thì phải.
Lưu hành tại Việt Nam phải có nhãn phụ bằng tiếng Việt để cho người tiêu dùng.
Có thể đọc và hiểu được sản phẩm này là sản phẩm nào và sử dụng như thế nào.
Thế thì rõ ràng là ở đây sau khi xem cái sản phẩm như thế này thì không có tem mác bằng tiếng Việt.
Thì rõ ràng là cũng chưa có một cái thông tin nào khẳng định là cái sản phẩm này là sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ.
Đúng không ạ?
Cái thứ hai đấy là nếu trong trường hợp nó được nhập chính ngạch và có nguồn gốc xuất xứ.
Có hồ sơ đi kèm thì rõ ràng là khi lưu hành trên thị trường đã vi phạm quy chế về nhãn.
Là không có nhãn phụ.
Như vậy thì là sẽ bị xử phạt theo cái quy định của chính phủ.
Các cái thông tin ở trên sản phẩm này về cái đơn vị sản xuất sản phẩm gần như là không có.
Không có thông tin về sản phẩm, không có địa chỉ, thậm chí là hạn sử dụng tối thiểu trên một sản phẩm cũng không có.
Vậy thì ông quan sát và có đánh giá như thế nào về sản phẩm này?
Ràng là như bạn cũng đã phân tích sơ bộ về cái nhãn của cái sản phẩm này, đây là một cái sản phẩm mật ong.
Với cảm quan như vậy, như chúng tôi nhìn ở đây, thứ nhất là cái này nó không chỉ đơn thuần về là mật ong.
Thế còn là một số những cái thông tin mà quy định bắt buộc phải có trên nhãn đối với hàng hóa thực phẩm lưu hành tại Việt Nam.
Ví dụ như là ngày sản xuất, hạn sử dụng, rồi cơ sở sản xuất, cơ sở chịu trách nhiệm thì đều không có.
Rõ ràng đây cũng có thể nói đây là một cái hàng sản phẩm là không nguồn gốc.
Là một trong những cái đại lý bán sản phẩm này và có những cái quảng cáo như này đối với người tiêu dùng.
Vậy thì ông xem và cho ý kiến về vấn đề này.
Đối với những cái quảng cáo như thế này thì chúng tôi thấy rằng là đã nói đến rất nhiều đến các cái quy định của pháp luật.
Cũng như là cái công dụng của sản phẩm vi phạm.
Thế thì chúng tôi sẽ ghi nhận cái thông tin này và rà soát các cái trang mạng này, các cái đường link này.
Và xác định được chủ thể, chúng tôi sẽ yêu cầu xử phạt và kèm theo là phải rút hết cái nội dung này kèm theo về nội dung đính chính. Toàn.
Bộ sản phẩm mà.
Phóng viên mua tại cửa hàng được nhân viên giới thiệu là hàng nhập khẩu.
Lại đang được xác định ở Cục An toàn Thực phẩm là hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Như vậy là toàn bộ sản phẩm phóng viên mua tại cửa hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu Tây Á.
Đã được làm rõ tại Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế.
Vậy còn sản phẩm chính của công ty này thì sao?
Saffron thực chất là thực phẩm chức năng, thực phẩm bảo vệ sức khỏe hay thuốc?
Mà nó được thần thánh hóa về công dụng.
Đến như vậy.
Theo dữ liệu chúng tôi được biết thì cũng có khá nhiều sản phẩm như hoa nghệ tây.
Nhưng mà đại bộ phận thì khi mà nhập vào Việt Nam thì đều được trước đây là công bố phù hợp quy định an toàn thực phẩm.
Và bây giờ là tự công bố theo quy định của Nghị định 15 thì là nguyên liệu sản xuất thực phẩm.
Còn tất cả những cái sản phẩm mà quảng cáo với rất là nhiều các cái công dụng thì đều là không đúng.
Saffron hiện nay.
Chủ yếu là đưa từ ở Trung Đông về.
Thế thì những cái hàng hóa đó thì một là có thể là có xuất xứ, hai là cũng có thể là trôi nổi trên thị trường.
Mà cái điều quan trọng nhất người tiêu dùng cần chú ý đó là tiêu chuẩn nó để làm thuốc hay là tiêu chuẩn nó để làm thực phẩm chức năng.
Thì hiện nay ở Việt Nam mình là chưa quy định.
Cũng chưa có tài liệu nào ở Việt Nam quy định nó được dùng làm thuốc hay được dùng làm thực phẩm chức năng.
Mà hoàn toàn là theo tự nhiên mà mọi người sử dụng.
Đây là ý kiến của chuyên gia cũng như cơ quan quản lý nhà nước nói về saffron.
Còn bây giờ, xin được tiếp tục trở lại với địa chỉ 39B Hàng Bài.
Nơi có nhiều sản phẩm saffron mang tên Brahma Tây Á được bày bán.
Sau khi truyền hình Công an Nhân dân có cuộc khảo sát liên quan đến thị trường nhụy hoa.

sau khi tập hợp toàn bộ những thông tin về địa chỉ này

Cục Quản lý Thị trường Hà Nội. Và ngày hôm nay thì đội quản lý thị trường số 17 Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã có cuộc thanh kiểm tra chính tại địa điểm này. Vậy mời quý vị ngay sau đây hãy theo dõi xem là đơn vị này đang kinh doanh loại hoa nghệ tây gì cung cấp cho người tiêu dùng.
Cuộc kiểm tra diễn ra vào 9 giờ sáng.
Sau khi lực lượng chức năng yêu cầu doanh nghiệp cung cấp đầy đủ toàn bộ giấy tờ, hồ sơ liên quan.
đến sản phẩm kinh doanh ở đây.
Bộ hồ sơ hải quan nhập khẩu của doanh nghiệp đã được chúng tôi tiếp cận.
Trên bộ hồ sơ thể hiện rất rõ, doanh nghiệp này nhập saffron với giá 0,7 đô la Mỹ một gram.
Tức là 16.000 đồng tiền Việt Nam, so với giá bán lẻ cho khách hàng là 350.000 đồng Việt Nam mỗi gram.
Mức chênh lệch giữa giá nhập và giá bán quá khủng khiếp.
Sao có thể nhập với giá rẻ như vậy?
Khi sản phẩm này bán tại sân bay của Iran đã có giá.
10,83 đô la Mỹ một gram, tương đương với giá 250.000 Việt Nam đồng, là một câu hỏi mà có lẽ chỉ công ty Tây Á, lực lượng hải quan và thuế mới có thể trả lời.
Tôi nhập khẩu qua một công ty ở bên Sing.
Công ty Nguyên Sinh được chỉ định bởi nhà máy bên Iran.
Tại vì Iran thì thưa với báo chí, quản lý thị trường là.
Luật quốc tế cũng như là cấm vận của Mỹ là không được chuyển tiền qua Iran, thì bắt buộc là người ta phải chỉ định công ty.
Ba công ty khác để người ta nhận tiền. Thì bên công ty có nhận được sự chỉ định của nhà máy là chuyển tiền cũng như nhập khẩu qua một công ty thứ ba. Là bên.
Vitamin sinh. Tại tờ rơi quảng cáo của công ty Tây Á thì loại hoa nghệ tây có tên là Saffron thì có tên lên đến 16 cái công dụng.
Tuy nhiên, ngay tại thời điểm kiểm tra thì doanh nghiệp đã xác nhận là sản phẩm này chỉ được nhập về với sản phẩm là nguyên liệu là.

Dược thông thường để hỗ trợ việc giấc ngủ cho mọi người. Còn về giá cả thì đó là giá cả đại lý người ta bán, còn doanh nghiệp thì doanh nghiệp khách hàng người ta, mỗi một khách hàng người ta có cảm nhận được một cái việc thích nghi với cái sản phẩm này ở một cái công dụng khác nhau. Người ta cảm thấy người ta thích nghi với cái sản phẩm này thì người ta thấy cái sản phẩm này tốt cho người ta thì người ta.
Chứ doanh nghiệp cũng không có lan truyền quảng bá rằng là phải chữa bệnh này bệnh kia.
Tức là anh xác nhận là mình không có thông tin quảng cáo đấy và toàn bộ công dụng của sản phẩm không phải là như thế đúng không ạ? Công dụng.
Là do khách hàng cảm nhận, có những cái phản hồi của khách hàng. Còn cái về.
Cơ bản ấy, thì công ty chưa hề quảng cáo, quảng bá là cái sản phẩm này nó trên truyền thông là nó có những cái tác dụng gì.
Còn bên công ty không có bán lẻ.
Chỉ có bán cho các.
Công ty phân phối, người ta phân phối lại, người ta bán lại cho các đại lý cũng như khách hàng người tiêu dùng.
Những gì ông chủ doanh nghiệp này nói lại đang trái ngược hoàn toàn với những gì chúng tôi khảo sát được.
Bởi ngay tại cửa hàng này, chúng tôi đang mua được 1 gram saffron với giá 350.000 đồng.
tiếp tục kiểm tra bản tự công bố sản phẩm của doanh nghiệp có số một taia hai nghìn mười tám ngày sáu sáu hai nghìn mười tám
CAIA 2018 ngày 6 tháng 6 năm 2000.

1 g, 3 g, 5 g.
Nhưng lại không có bản tự công bố của sản phẩm 2 gram.
Mặc dù tại thời điểm kiểm tra thì hộp saffron nhựa có trọng lượng 2 gram lại là sản phẩm bày bán nhiều nhất tại cửa hàng.
Không có công bố đã bán sản phẩm. Hành vi vi phạm của công ty Tây Á đã quá rõ ràng.
Một điều lạ hơn nữa là doanh nghiệp tự đi công bố chất lượng sản phẩm.
Nhưng khi được hỏi về cái chỉ.
Tiêu công bố nó chứng minh như thế nào về chất lượng thì lại được doanh nghiệp trả lời như thế này.
Cảm nhận được một cái việc thích nghi với cái sản phẩm này ở một cái công dụng khác nhau. Người ta.
Cảm thấy người ta thích nghi với cái sản phẩm này thì người ta thấy cái sản phẩm này tốt cho người ta thì người ta sử dụng.
Cái lĩnh vực này thì chắc là để cho nó đã có cái biên bản kiểm tra của.
họ đã kiểm tra qua và tất cả sản phẩm của công ty được thông qua
Và được tất cả các sản phẩm của công ty được thông quan thì là đã đáp ứng được những cái mà bên yêu cầu của sản phẩm nhập khẩu.
Một biên bản làm việc tiếp theo được doanh nghiệp cung cấp cho đoàn kiểm tra, đó chính là biên bản.
Kiểm tra của Thanh tra Bộ Y tế, quyết định số 62 QĐ-TTRB ngày 25 tháng 4 năm 2019.
Và kiểm tra vào ngày 12 tháng 6 năm 2019 về việc thực hiện các quy định của pháp luật về an toàn thực phẩm của cơ sở sản xuất.
Nhập khẩu, kinh doanh, quảng cáo các sản phẩm thực phẩm chức năng tại Hà Nội.
Tuy nhiên, nội dung và kết quả xác minh lại của một công ty khác và cuối cùng theo đề xuất của doanh nghiệp.
Thì đoàn kiểm tra không kiểm tra nữa.
Không hiểu báo cáo của doanh nghiệp là báo cáo gì và báo cáo như thế nào mà đoàn kiểm tra không kiểm tra nữa.
Chúng tôi sẽ tiếp tục xác minh những bất thường trong nội dung biên bản này và gửi tới quý vị trong chương trình sau.
Saffron Tây Á có dấu hiệu trốn thuế hay không?
Chúng tôi đang tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Chúng tôi cũng đang chờ đợi kết luận chính thức của Cục Quản lý Thị trường Hà Nội sau cuộc kiểm tra vào ngày 20 tháng 6 năm 2000.
Một sản phẩm đắt đỏ có liên quan trực tiếp đến sức khỏe người tiêu dùng thì chắc chắn không thể buông lỏng quản lý.
Đến đây, thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.